Xin chào quý vị và các bạn, đã bước sang thời điểm cuối tháng 10 đầu tháng 11, bắt đầu có hoạt động của không khí lạnh.
Tuy nhiên, các đợt hoạt động này của không khí lạnh được đánh giá là yếu hơn so với cùng kỳ nhiều năm.
Thời tiết Bắc Bộ trong ngày mai và những ngày tới phổ biến tạnh ráo, ít mưa.
Chủ yếu xảy ra vào khoảng chiều tối đến sáng sớm.
Về đêm và sáng trời xe lạnh, ban ngày có nắng và nhiệt độ không quá cao.
Chủ yếu giao động từ 27 đến 31 độ.
Tại khu vực các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong đêm nay và ngày mai duy trì mưa rào và rông rải rác.
cục bộ có mưa vừa mưa to.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai từ 26 đến 29 độ.
Từ Đà Nẵng đến Bình Thuận, mưa chỉ xuất hiện rải rác.
Tập trung chính về chiều và tối.
Nhiệt độ trưa chiều là 29 ba mươi hai độ.
Từ hôm nay 30 tháng 10 đến ngày 2 tháng 11.
Trên các sông từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi có khả năng xuất hiện một đợt lũ.
Biên độ lũ lên ở thượng lưu các sông từ 3 đến 7 mét.
Hạ lưu từ 1 đến 3 mét.
Trong đợt lũ này, mực nước đỉnh lũ trên các sông ở mức báo động 1, báo động 2.
Có sông trên báo động 2.
Hạ lưu sông La Hà Tĩnh còn dưới mức báo động 1.
Nguy cơ cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi.
Ngập lụt cục bộ vùng trũng thấp ven sông và khu đô thị.
Tại các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Ngãi.
Khu vực Tây Nguyên và Nam Bộ, mưa sẽ xuất hiện đều về chiều và tối.
Cục bộ có mưa rông lượng khá.
Ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất tại Tây Nguyên từ 28 đến 31 độ.
Khu vực Nam Bộ từ 30 đến 33 độ, có nơi cao hơn.
Khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm quần đảo Hoàng Sa, có mưa rào và rông rải rác.
Gió đông bắc cấp 4 đến cấp 6, biển động.
Khu vực Nam Biển Đông, bao gồm quần đảo Trường Sa, có mưa rào và rông vài nơi.
Gió đông bắc cấp 4, cấp
Nhiệt độ tại hai quần đảo Hoàng Sa và Trường Sa đều không vượt quá ngưỡng 32 độ.
Khu vực Hà Nội đêm có lúc có mưa, mưa rào nhẹ.
Ngày phổ biến ít mưa, có nắng.
Nhiệt độ từ 21 đến 30 độ.